Khi đến chốt kiểm dịch Covid-19 trên quốc lộ 1A, qua thị xã Điện Bàn, xe sẽ được hướng dẫn rẽ lên đường tỉnh 609 vào cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Đối với phương tiện di chuyển theo hướng Nam Bắc, khi đi đến ngã tư đường Thanh Hóa, Nguyễn Hoàng, thành phố Tam Kỳ sẽ rẽ lên quốc lộ 40B vào cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Tiếp theo là cập nhật về tình hình áp thấp trên Biển Đông.
Hồi 1 giờ ngày hôm nay, tức là ngày 25 tháng 10.
Tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,5 độ Vĩ Bắc, 115,2 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 140 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là 40 đến 50 km trên một giờ.
Giật cấp 8, bán kính gió mạnh giật cấp 6, cấp 8 khoảng 80 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 1 giờ ngày 26 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc, 111,9 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía Tây Bắc quần đảo Trường Sa, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Tức là 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 9 đến 13,0 độ vĩ Bắc, từ kinh tuyến 110,5.
đến một giờ ngày hai mươi sáu tháng mười vị trí tâm bão ở khoảng mười một năm độ vĩ bắc một trăm mười một chín độ kinh đông
Thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Khoảng 17 giờ vào ngày hôm qua, Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt được đối tượng truy nã đặc biệt Trần Văn Hiếu.
Sinh năm 1974, là nghi phạm giết bố mẹ và em gái ruột khi Hiếu đang trên đường lẩn trốn.
Theo thông tin nhanh từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang, khoảng 17 h ngày 24 tháng 10.
Đơn vị đã phối hợp với công an tỉnh Lào Cai, công an huyện Lạng Giang truy bắt được đối tượng truy nã đặc biệt Trần Văn Hiếu.
Hiếu xa lưới khi đang lẩn trốn ở xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai, cách hiện trường gây án khoảng 300 km.
Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an các tỉnh, thành phố phía Bắc để truy bắt đối tượng.
Các đơn vị đang dẫn giải Trần Văn Hiếu về trụ sở công an tỉnh Bắc Giang để điều tra.
Một nhóm đối tượng từ tỉnh Thanh Hóa vào thành phố Buôn Ma Thuột để hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Nhóm này gồm Lê Công Toản, Nguyễn Duy Hoàng, Lương Đình Nam và Lê Thị Hạnh đều tạm trú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Bước đầu nhóm này khai nhận từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 9 năm 2021 đã mở hai tiệm để hoạt động kinh doanh cầm đồ.
Và tổ chức hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi.
Với lãi suất từ 109,5% một năm đến 360% một năm cho khoảng 150 người với tổng số tiền hơn 4,3 tỷ đồng.
Qua khám xét các địa điểm nhóm này hoạt động tín dụng đen, cơ quan công an đã thu giữ 3 xe ô tô, 29 xe máy, 83 triệu đồng, 14 điện thoại di động các loại và nhiều giấy tờ, sổ sách tang vật liên quan đến việc cho vay nặng lãi để tiếp tục điều tra xử lý.